Cùng với nhiều bộ ngành, địa phương, Bộ Quốc phòng và trực tiếp là Tổng cục Chính trị đã ra nhiều văn bản chỉ đạo, hướng dẫn, kết hợp thực hiện đề án phát triển văn hóa đọc trong lực lượng quân đội nhân dân.
Sách luôn được xem là sản phẩm văn hóa tinh thần bổ ích đối với cán bộ, chiến sĩ khi cung cấp tri thức, nâng cao khả năng tư duy, rèn luyện nhân cách, tính giải trí cao.
Để văn hóa đọc trong quân đội ngày một nâng cao, phát huy hiệu quả thiết thực, đòi hỏi cấp ủy, chỉ huy đơn vị phải đi đầu nêu gương, sáng tạo thêm nhiều hình thức hoạt động kích hoạt tinh thần ham mê đọc sách của cấp dưới.
Phong trào này nó được xây dựng ngay từ cơ sở, tức là từ lớp, cấp đại đội, cấp tiểu đoàn và cho đến cấp nhà trường.
Chúng tôi vận dụng tất cả những cái thiết chế văn hóa như phòng Hồ Chí Minh, thư viện của nhà trường, thậm chí là cả nhà truyền thống hoặc những khuôn viên xanh sạch đẹp của nhà trường.
Để cho anh em có thể tiếp cận với sách và qua đó thì trau dồi cái nền tảng văn hóa là cái yếu tố vô cùng quan trọng để bồi đắp nhân tính nhân văn, cái thẩm mỹ của người cán bộ chính trị cho toàn quân.
Nói về sách với bộ đội thì nó rất gần gũi.
Trong cái tác phẩm Quân đội ta anh dũng mà xuất bản từ năm 54, đánh giá sau 10 năm thành lập quân đội thì đã đánh giá rằng là khẳng định luôn là quân đội ta là quân đội hiếu học và yêu văn hóa, văn nghệ.
Cái đấy nó rất là gần với sách, tất nhiên cùng với một số các loại hình nghệ thuật khác nữa, nhưng sách cũng là một cái phương tiện.
Là một cái nhu cầu thực.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân có nhiệm vụ nâng cao chất lượng xuất bản phẩm, đẩy mạnh tuyên truyền, quảng bá Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4 hàng năm.
Phối hợp xuất bản sách về đề tài lực lượng vũ trang, chiến tranh cách mạng, hình tượng bộ đội Cụ Hồ và nâng cao tri thức cho bộ đội, khơi dậy niềm đam mê đọc sách trong cán bộ, chiến sĩ toàn quân.
Phấn đấu mỗi cá nhân trong Quân đội Nhân dân Việt Nam phải là một hạt nhân tích cực trong phong trào đọc sách, mỗi tập thể là một điển hình về văn hóa đọc, góp phần xây dựng và phát triển văn hóa đọc trong quân đội.
Với sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo, chỉ huy các cấp trong toàn quân, văn hóa đọc trong quân đội sẽ ngày càng phát triển trong thời gian tới, để bên cạnh cây súng và cây bút thì những cuốn sách hay sẽ trở thành hành trang trong ba lô của mỗi chiến sĩ.